Thưa quý vị, dù hiện nay đã có đề tham khảo thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2020.
Tuy nhiên, việc làm được tốt theo định dạng mới này không phải dễ dàng đối với học sinh lớp 11 hiện nay.
Khi mà các em đã có 9 năm theo học chương trình cũ.
Để giúp học sinh sớm bắt kịp theo chương trình này thì không chỉ cần sự nỗ lực từ giáo viên, các trường.
Mà còn sự hỗ trợ chỉ đạo từ phía Bộ Giáo dục và Đào tạo, nhất là có một ngân hàng đề chung để tham khảo.
Kỳ thi thử tốt nghiệp 2025 theo chương trình giáo dục phổ thông 2015.
Lần đầu tiên học sinh được trải nghiệm theo định dạng đề mới. Bài văn học thì nó là những bài mà em không có trong sách giáo khoa, không có trong chương trình học ạ. Thì nó khá là thử thách ạ. Mà toán thì nó lại thêm phần đúng sai ạ, nên là nó cũng phải yêu cầu nhiều về lý thuyết hơn ạ. Là dạng câu trả lời ngắn thì cảm.
Kiến thức cũ nhưng cấu trúc đề thi mới là thách thức không chỉ với học sinh mà cả giáo viên.
Để giúp học sinh của mình được luyện tập thường xuyên với định dạng đề ngữ văn mới, cô Ngọc Thu cũng rất trăn trở.
Đề ra rồi làm rồi cũng vẫn cứ như không phải hài lòng, lại chữa lại, lại làm lại.
Và đó cũng chính là cái hành trình mày mò bước đầu.
Nhìn chung là nó cũng vẫn là cái việc mà khám phá, khai phá.
Bởi vì các con đây là lần đầu tiên với sách mới, chương trình mới, kiểm tra đánh giá mới.
Thì giáo viên cũng là những cái mới đi theo.
Nếu như thách thức của ngữ văn là ngữ liệu không nằm trong chương trình học.
Thì các môn trắc nghiệm lại có tới ba dạng chứ không chỉ đơn thuần là chọn đúng sai.
Khi mà có những cái dạng mới, câu trả lời đúng sai hay là điền đáp án, điền câu trả lời ngắn.
Thì đòi hỏi các bạn ấy cần phải thực sự hiểu bản chất vấn đề thì các bạn mới có thể làm được.
Vậy từ đó cho nên là với cái đề này thì khả năng phân hóa rất là tốt.
Khó với cả cô và trò.
Nên sớm có.
Ngân hàng câu hỏi để hỗ trợ ôn luyện cho học sinh, giáo viên và chuẩn hóa công tác kiểm tra.
Đánh giá định kỳ là mong muốn của nhiều trường hiện nay.
Thi tốt mà cũng đã được các cái địa phương mà có cái kết quả thử nghiệm rồi.
Thì sẽ được lựa chọn vào thư viện. Đấy, và.
Và như chúng ta biết là đối với cái cách thức như vậy.
Thì giáo viên và học sinh hoàn toàn có thể là tìm hiểu những cái đề thi.
Rồi những cái bài tham khảo ở các cái địa phương khác nhau.
Cùng với đó, học sinh thi tốt nghiệp năm 2025 lại có tới 9 năm học theo chương trình cũ.
Và chỉ có 3 năm học theo chương trình mới.
Vì thế, nhiều ý kiến cho rằng việc ra đề cần có sự cân nhắc để giảm tải.
Chứ không nên đặt ra yêu cầu cao ngay từ năm đầu tiên.
Chỉ còn ít ngày nữa là giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng.
Và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024 sẽ diễn ra.
Đây là thời điểm đồng bào và du khách hành hương về đền Hùng rất đông.
Thời tiết nắng nóng hanh khô, chỉ một hành động bất cẩn của du khách.
Trong việc sử dụng lửa cũng có thể gây ra cháy rừng.
Do đó, lực lượng kiểm lâm đã chủ động triển khai các phương án.
Phòng chống cháy rừng Đền Hùng mùa lễ hội.
Những ngày này, cán bộ hạt kiểm lâm thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Trực 100% quân số, phối hợp với ban quản lý khu di tích Đền Hùng.
Tăng cường công tác tuần tra tại các khu vực trọng điểm tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy rừng. Thực bì rất là dày, cái nguy cơ xảy ra cháy rừng rất là cao. Cái lượng du khách mà về khu di tích lịch sử Hùng càng ngày.

Cái sơ suất dù là nhỏ để gây ra cháy rừng. Khu vực rừng quốc gia Đền Hùng có diện tích hơn 530 hectare.
Dự kiến trong dịp diễn ra lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ.
Năm 2024 sẽ có trên 1 triệu đồng bào và du khách trong và ngoài nước.
Đến tham quan, thắp hương tri ân công đức tổ tiên.
Để ngăn chặn nguy cơ xảy ra cháy rừng, hạt kiểm lâm thành phố Việt Trì.
Cùng với các cơ quan chức năng xây dựng các phương án.
Trong đó tập trung tuyên truyền, hướng dẫn du khách.
Thực hiện các quy định phòng chống cháy rừng.
Thưa quý vị và các bạn, ở từng vị trí công tác, từng lĩnh vực.
Tinh thần chủ động sáng tạo, mạnh dạn đổi mới của mỗi cán bộ.
Đảng viên là rất quan trọng, góp phần quyết định sự thành công.
Điều này được minh chứng rõ nét qua thực tế xây dựng nông thôn mới.
Và giảm nghèo bền vững tại các địa phương trên địa bàn của tỉnh Lào Cai.
Đây cũng là cụ thể tinh thần bảy dám của Tỉnh ủy Lào Cai.
Về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Hơn 10 năm vận động người dân chuyển đổi cây trồng kém hiệu quả.
Đến nay toàn xã Lùng Khấu Nhin, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đã có hơn 400 hectare cây chè với hơn 480 trên tổng số 680 hộ trong xã tham gia.
Nhiều hộ dân đã thoát nghèo, vươn lên làm giàu từ cây trồng này.
Nhờ đó tỷ lệ giảm nghèo của xã bình quân giảm 10% một năm.
Hiện tại là thôn có 72 hộ.
Thì chính là 71 hộ là trồng chè, thấy cái hiệu quả kinh tế dần thì bây giờ là tăng lên.
Đảng bộ xã cũng đã chủ động xây dựng các kế hoạch.
Để thực hiện công tác giảm nghèo của địa phương và phát triển kinh tế xã hội của xã.
Cùng với cái quyết tâm của người dân là vươn lên để thoát nghèo.
Xây dựng xã Lùng Cú Nhin ngày càng giàu mạnh.
Để đảm bảo cái đời sống và vật chất và tinh thần của người dân ngày càng tốt hơn.
Từ quyết tâm của những đảng viên và người đứng đầu địa phương.
Người dân xã Nàn Xín, huyện Simacai cũng tự tin hơn với hướng phát triển kinh tế mới.
Với tinh thần ba rõ, rõ người, rõ việc, rõ kết quả.
Vai trò của người đứng đầu và các đảng viên tiếp tục được phát huy.
Là đầu tàu gương mẫu mô hình kinh tế mới, hiệu quả cao cho bà con noi theo.
Tạo được những cái khí thế và cái tinh thần trách nhiệm cao hơn.
Và đào tạo và xây dựng được đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Sự trưởng thành của đội ngũ cán bộ.
Khi mà thực hiện các nhiệm vụ công tác ở tại các địa phương.
Có là hết sức là đảm bảo mà cơ bản rằng đến bây giờ là các đồng chí khi được luân chuyển.
Thì đều đáp ứng được cái nhiệm vụ công tác.
Với tinh thần bảy dám gồm dám nói, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Dám đổi mới, sáng tạo, dám đương đầu với khó khăn thử thách, dám hành động vì lợi ích chung.
Tỉnh Lào Cai mong muốn vai trò của mỗi đảng viên.
nhất là người đứng đầu sẽ được phát huy ở mức cao nhất.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo cũng như thực hiện nhiệm vụ chính trị tại địa phương.